Còn không đầy 10 ngày nữa.
Thì ngôi nhà của em Trần Ngọc Lan Hạ.
Sẽ hoàn thành.
Đây không chỉ là ngôi nhà để che mưa nắng.
Mà đó còn là cả một ước mơ.
Từ mấy thế hệ nay của gia đình em.
Điều ấm áp là ngôi nhà ấy.
Được tiếp sức từ biết bao tình cảm.
Sự chân thành, sẻ chia.
Của đông đảo sinh viên trường Đại học Đồng Tháp.
Mô hình ngôi nhà 5.
Đó là sáng kiến của đoàn viên sinh viên.
Trong việc hỗ trợ động viên sinh viên.
Vượt qua những khó khăn trong học tập.
Và ý nghĩa của nó.
Một là tập hợp sức mạnh.
Đại đoàn kết của tất cả sinh viên toàn trường.
Thứ hai là tạo một cái nguồn động lực.
Cho cá nhân sinh viên đó.
Được an tâm học tập.
Cũng như là góp phần cho xã hội.
Giảm trong cái việc xóa đói giảm nghèo.
Năm nay em Trần Ngọc Lan Hà.
Đang học năm ba.
Khoa Sử địa và Giáo dục Chính trị.
Trường Đại học Đồng Tháp.
Hoàn cảnh gia đình thiếu thốn.
Bà nội và ba.
Em đều mang bệnh.
Mất sức lao động.
Nơi ở xuống cấp, lụp xụp.
Luôn trong tình trạng nắng rọi, mưa dột.
Song Hà vẫn vượt qua khó khăn.
Luôn chăm chỉ học tập.
Và chu toàn việc nhà.
Thấy được sự nỗ lực của em.
Nhà trường đã tìm đến để hỗ trợ.
Sắp được ở trong ngôi nhà mơ ước.
Gia đình và em không khỏi ngỡ ngàng.
Trong sự vui mừng, hạnh phúc. Cái ngôi nhà này á là cũng.